Gần 4 năm qua, hơn 100 hộ gia đình sống cạnh dự án cải tạo, nâng cấp cống thoát nước LA2, ngõ 139 đường Khương Thượng.
Thông với ngõ số 10 đường Tôn Thất Tùng, phải khốn khổ sống chung với rác bẩn, nước thải chỉ vì công trình dậm chân tại chỗ.
Theo phản ánh của người dân, dự án cải tạo nâng cấp cống thoát nước LA2 ngõ 139 Khương Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Được khởi công vào năm 2012. Tuy nhiên cho đến nay, công trình vẫn còn dở dang, ì ạch, vật liệu xây dựng ngổn ngang khắp nơi.
Vật liệu, cọc dầm, sắt thép, cọc gỗ để thi công dự án vứt ngổn ngang, cột sắt chất đống phải hứng chịu nắng mưa suốt một thời gian dài đã bị hoen rỉ.